Vào chiều nay, hội nghị học tập quán triệt, tuyên truyền và triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Nghị quyết số 16 của Đảng ủy Công an Trung ương, sinh hoạt chuyên đề về nội dung tác phẩm.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta.
Ngày càng trong sạch vững mạnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho cán bộ, hội viên phụ nữ.
Đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân đã được tổ chức theo hình thức trực tiếp ở Hà Nội đến công an các đơn vị địa phương.
Thông qua hội nghị, các cán bộ hội viên phụ nữ, đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân xác định việc nêu gương.
Nhất là đối với đội ngũ lãnh đạo chủ chốt, ý thức tự tu dưỡng rèn luyện bản lĩnh chính trị, giữ gìn phẩm chất đạo đức.
Tư cách, danh dự, tinh thần kiên quyết chủ động đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi các biểu hiện suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống, tham nhũng tiêu cực và đấu tranh phản bác các thông tin, quan điểm sai trái, thù địch.
Xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và lực lượng công an nhân dân.
Sau hội nghị, Hội Phụ nữ, Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân xây dựng chương trình hành động sát thực tiễn của đơn vị địa phương.
Với những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, cụ thể, thiết thực, rõ ràng. Đồng thời, đa dạng hóa hình thức tuyên truyền giáo dục.
Để cán bộ hội viên phụ nữ, đoàn viên công đoàn trong Công an Nhân dân nắm vững những nội dung cơ bản.
Các quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp trong các nghị quyết và nội dung cốt lõi của cuốn sách, tạo sự thống nhất trong nhận thức và hành động.
Qua đó tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trong cán bộ, hội viên phụ nữ, đoàn viên công đoàn về chính trị tư tưởng.